Xin kính chào quý vị khán giả.
Sáng nay ngày 7 tháng 9 tại Hà Nội, Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội chính thức xét xử sơ thẩm công khai.
Vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đây là vụ án được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm do tính chất, mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội.
Đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm ba cán bộ công an hy sinh.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại phiên xét xử sáng nay.
Đúng 8 giờ 30 phút sáng nay, 29 đối tượng liên quan đến vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã có mặt tại phiên tòa theo lệnh triệu tập của Tòa án nhân dân thành phố.
Ngay sau đây là những chi tiết liên quan đến phiên tòa.
Hội đồng xét xử gồm 5 người do thẩm phán Trương Việt Toàn, Phó Chánh Tòa hình sự Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội làm chủ tọa.
Tính đến thời điểm này, có 33 luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo trong vụ án.
Trong đó có 15 luật sư do bị cáo, gia đình bị cáo mời tham gia, 18 luật sư còn lại do tòa án chỉ định bào chữa.
Đối với những bị cáo thuộc diện phải có người bào chữa nhưng bị cáo không mời luật sư.
Việc chỉ định luật sư thực hiện theo quy định tại Điều 76 Bộ luật Hình sự năm 2015 về chỉ định người bào chữa.
Nhằm đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho các bị cáo tại phiên tòa, thể hiện tính nhân đạo của pháp luật tố tụng hình sự Việt Nam.
9 bị cáo trong vụ án đều trú tại thôn Hoành và thôn Đồng Mít, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội. Ngay khi vào phiên.
Hội đồng xét xử đã tiến hành kiểm tra sự có mặt của những người tham gia phiên tòa theo triệu tập của tòa án.
Và kiểm tra căn cước của các đương sự, người tham gia tố tụng khác.
Cũng như phổ biến quyền, nghĩa vụ của đương sự và những người tham gia tố tụng khác.
Vụ án có 25 bị cáo bị truy tố và đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Theo quy định tại điều 123 khoản 1 điểm A, D, N, O Bộ luật hình sự năm 2015.
Gồm Lê Đình Công, Bùi Viết Hiểu, Nguyễn Văn Tuyển, Lê Đình Trức, Lê Đình Doanh, Nguyễn Quốc Tiến.
Nguyễn Văn Quân, Lê Đình Uy, Lê Đình Quang, Bùi Thị Nối, Bùi Thị Đục, Nguyễn Thị Bét.
Nguyễn Thị Lụa, Trần Thị La, Bùi Văn Tiến, Nguyễn Văn Duệ, Lê Đình Quân, Bùi Văn Niên.
Bùi Văn Tuấn, Trình Văn Hải, Nguyễn Xuân Điều, Mai Thị Phần, Đào Thị Kim, Lê Thị Loan và Nguyễn Văn Trung.
Bốn bị cáo khác còn lại bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 333 khoản 2 điểm A Bộ luật Hình sự năm 2015, gồm Lê Đình Hiển, Bùi Viết Tiến.
Nguyễn Thị Dung và Trần Thị Phượng.
Theo nội dung truy tố, khi biết lực lượng công an thành phố Hà Nội sẽ về xã Đồng Tâm.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu, trong đó có Lê Đình Kình, đã cùng nhiều đối tượng họp tại nhà.
Và chuẩn bị hung khí vào các ngày mùng 6, mùng 7, mùng 8 tháng 1 năm 2020 để chỉ đạo chống đối lực lượng chức năng.
Dạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an đến cổng làng thôn Hoành, xã Đồng Tâm.
Để bảo vệ mục tiêu theo kế hoạch đã đề ra thì Bùi Văn Niên và Lê Đình Quân đánh kẻng báo động.
Các đối tượng dùng lựu đạn, gạch đá, bom xăng, xăng và dao tấn công lực lượng công an, khiến 3 cán bộ công an hy sinh.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra đã kết luận hành vi của đối tượng Lê Đình Kình cấu thành tội giết người.
Tuy nhiên, do đối tượng đã chết vào rạng sáng hôm xảy ra vụ án nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý.
Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong khoảng 10 ngày.
Truyền hình Công an Nhân dân ANTV tiếp tục theo dõi và cập nhật thông tin diễn biến của phiên tòa xét xử 29 bị cáo.
Trong vụ án Đồng Tâm xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội trong các bản tin tiếp theo.